Vào trưa nay ngày 29 tháng 3, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn liên quan đến tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, đặc biệt là ổ dịch tại Bệnh viện Bạch Mai.
Bộ Y tế, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị tất cả người dân đã đến Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 12 tháng 3 trở lại đây phải thực hiện nghiêm túc.
Cách ly tại nhà.
Khai báo y tế, cung cấp thông tin bằng việc gọi tổng đài 1900 9095 hoặc nhắn tin tới số 8889 để cung cấp số điện thoại của người đã tiếp xúc gần từ ngày 12 tháng 3.
Liên hệ với cơ sở y tế gần nhất để được hướng dẫn.
Vào ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC đã xác minh được 194 người có tham dự buổi tiệc.
Patrick Day tại Buddha 3, số 7 phường Thảo Điền, quận 2 vào ngày 14 tháng 3.
Trong số này có 94 trường hợp được lấy mẫu xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, 13 trường hợp dương tính, 33 người đợi kết quả xét nghiệm, 54 trường hợp chưa được lấy mẫu.
Thành phố Hồ Chí Minh nhận định quán bar Buddha hiện tại là ổ dịch của thành phố.
Các ngành chức năng đang tích cực điều tra xác minh các trường hợp đã đến Buddha 3 từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3. Và.
Các trường hợp tiếp xúc liên quan tới các trường hợp đã xác định mắc covid 19.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 29 tháng 3, thế giới đã có 658.672 trường hợp mắc COVID-19 và 30.471 trường hợp tử vong.
Vì hiện tại thì Mỹ vẫn là nước có nhiều ca nhiễm COVID-19 nhất. Còn tại Italia thì dẫn đầu về số ca tử vong khi vượt ngưỡng là.

New York của Mỹ hiện là tâm dịch của nước này. Tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 là hơn 52.000 trường hợp, trong đó có hơn 700 ca tử vong.
Trong khi đó, theo thông báo vào sáng nay 29 tháng 3 theo giờ Việt Nam, Sở Cảnh sát New York cho biết hơn 500 thành viên lực lượng này đã dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong 24 giờ qua, cơ quan bảo vệ dân sự của Italia cho biết số người tử vong do nhiễm COVID-19 đã đạt mức 10.023, tăng 889 trường hợp so với một ngày trước đó.
Italia cũng xác nhận 92.472 ca nhiễm. Tỷ lệ tử vong tại nước này đang thuộc hàng cao nhất thế giới, hơn 10% trong tổng số ca nhiễm.
Còn tại Indonesia và Malaysia tiếp tục là điểm nóng của Đông Nam Á. Tính đến hết ngày 28 tháng 3, số trường hợp tử vong ở nước này đã vượt ngưỡng là 100 người.
Malaysia trong vòng 24 giờ qua, tính đến hết ngày 28 tháng 3, cũng đã ghi nhận thêm 159 ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên.

Khu vực có số người mắc COVID-19 nhiều nhất ở Malaysia là thủ đô Kuala Lumpur, tiếp đó là bang Selangor kế bên và bang Johor ở miền nam Malaysia giáp với Singapore.
Thưa quý vị, trước diễn biến của ổ dịch COVID-19 tại Bệnh viện Bạch Mai, lực lượng chức năng đang triển khai mọi biện pháp để ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Trong công điện khẩn tối muộn vào ngày hôm qua 28 tháng 3.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung chỉ đạo tiếp tục rà soát toàn bộ các trường hợp đến thăm, chăm sóc bệnh nhân điều trị tại bệnh viện Bạch Mai trong thời gian từ ngày 10 đến ngày 25 tháng 3.
Các trường hợp sử dụng dịch vụ tại căng tin Bệnh viện Bạch Mai lập tức thực hiện việc tự cách ly y tế tại nhà và liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố qua số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949 396 115 để được tư vấn và lấy mẫu xét nghiệm.
Từ 7 giờ sáng ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông cung cấp số điện thoại 8889 để những ai đến Bệnh viện Bạch Mai từ ngày 12 tháng 3 đến nay nhắn tin để thông báo.
Từ đó lập danh sách, tiến hành sàng lọc, phân loại nhóm cần cách ly tập trung và xét nghiệm ngay, nhóm cách ly tại gia đình và được theo dõi y tế.
Cũng trong tối ngày hôm qua, lực lượng binh chủng hóa học đã cử lực lượng đến phun tiêu độc toàn bộ không gian của Bệnh viện Bạch Mai.